Sự thành bại của các tổ chức, doanh nghiệp trong giai đoạn hiện nay.
Nhưng làm thế nào để đầu tư, để chuyển đổi số một cách hợp lý vẫn còn là bài toán.
Đối với nhiều doanh nghiệp tại Việt Nam nói chung và các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Để có sự chuyên sâu về phương thức, giải pháp chuyển đổi số để ứng dụng trong việc vận hành doanh nghiệp.
Quản lý nhân sự, số hóa tài liệu kỹ thuật, các doanh nghiệp đang nỗ lực tìm kiếm cơ hội hợp tác trong chuyển đổi số.
Đô thị 4.0 Smart City hiện đại xanh sạch chính là những gì mà công ty cổ phần tinh học Lạc Việt.
Muốn mang đến cộng đồng những sản phẩm thiết thực ở nhiều lĩnh vực phong phú.
Hiện nay công ty này đã có 4 sản phẩm chủ lực là Shure HCS, hệ thống quản trị nhân lực và nhân tài.
Xua ERP, hệ thống quản trị nguồn lực doanh nghiệp. Xua Law, ứng dụng hỏi đáp pháp luật tự động.
Su MD, ứng dụng sức khỏe A đến Z.
Hiện nay trên cái smartphone, ví dụ như iPhone của Apple đi chẳng hạn.
Nó có hàng triệu ứng dụng ở trên đấy, nhưng mà thường người ta nạp xuống người ta sử dụng.
Mà chả có một cái huấn luyện gì hết, mà chúng ta thấy là chỉ có dùng mấy ngón tay thôi.
Rồi xong rồi nhìn mò mẫm một hồi.
Chừng vài ba phút là biết được sử dụng.
Rồi những tính năng sâu hơn nữa thì xài một thời gian, nếu có nhu cầu thì nó tự mà mình sẽ biết.
Thì những cái sản phẩm của Lạc Việt làm là chúng tên tinh thần như vậy.
Là rất là dễ sử dụng trong cái sản phẩm y tế của Lạc Việt.
Có thể dùng cái smartphone xong mình chụp hình một cái bài báo bằng tiếng Anh.
Rồi nó sẽ chuyển cái bài báo ra thành tiếng Việt với độ chính xác rất là lớn.
Thì đó là một.
Rất là ưu thế. Hoặc là ví dụ hỏi đáp pháp luật, ví dụ mình đưa vô một cái câu hỏi bằng tiếng Việt.
Thì như vậy trả lời là câu hỏi bằng tiếng Việt.
Thì đối với những cái hệ, ví dụ ở nước ngoài có những cái hệ mà hỏi đáp chẩn đoán nhưng mà hoàn toàn bằng tiếng Anh.
Khi mà để họ xử lý được cái phần tiếng Việt đó, đó là một cái khoảng cách rất là lớn.
Nhưng mà không phải vì thế mà trong cái phần chuyên môn mà mình kém họ.
Phần chuyên môn phải ngang bằng với họ.
Và đồng thời mình hiểu biết cái tâm lý.
Và cái hành vi thái độ sử dụng.
Trong kỷ nguyên số.
Dữ liệu chính là tài sản của doanh nghiệp.
Hiện công nghệ và giải pháp phục vụ chuyển đổi số trên thị trường đã sẵn sàng.
Với rất nhiều lựa chọn.
Được cung cấp từ các doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Nhưng làm sao để kết nối được giữa sự hiểu biết về công nghệ?
Và chuyển hóa ứng dụng trong điều hành doanh nghiệp hiệu quả.
Chính là vấn đề lớn mà chuyển đổi số trong doanh nghiệp cần phải giải quyết được.
Mới đây, Hội nghị toàn cảnh công nghệ thông tin truyền thông Việt Nam lần thứ 23.
Chuỗi hoạt động lớn nhất của ngành công nghệ thông tin Việt Nam.
Được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã tập trung nội dung về sự gắn kết hiệu quả hơn nữa.
Giữa các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Doanh nghiệp ứng dụng công nghệ thông tin.
Các công ty khởi nghiệp.
Các chuyên gia nghiên cứu ứng dụng công nghệ thông tin trong cơ quan nhà nước.
Nhằm hiện thực hóa tiến trình triển khai hợp tác.
Xu hướng quốc tế là.
Cách mạng công nghiệp.
Lần thứ tư.
Những phần đất mới.
Việt Nam mình có cái lợi thế đó là trí tuệ nhân tạo.
Cho doanh nghiệp.
Chúng ta cũng biết là doanh nghiệp ứng dụng thì đang rất là cần.
Nhiều cái giải pháp.
Công nghệ để giúp cho họ có thể cạnh tranh tốt hơn.
Phát triển bền vững hơn.
Trong một nền kinh tế hội nhập như hiện nay.
Những người khổng lồ thế giới vào Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Cũng đã cho thấy là.
Họ hơn hẳn chúng ta về.
Trình độ phát triển cũng như ứng dụng công nghệ.
Sao cho doanh nghiệp.
Nói chung và có doanh nghiệp ứng dụng.
Chúng ta có thêm cơ hội để phát triển.
Cạnh tranh với các tập đoàn đa quốc gia.
Thì đó là một cái nhiệm vụ của các doanh nghiệp.
Và các doanh nghiệp.
Công nghệ Việt Nam.
Với chủ đề Đổi mới sáng tạo trong kỷ nguyên số.
Các doanh nghiệp.
Chuyên gia và cơ quan chức năng trong ngành công nghệ thông tin tại Việt Nam.
Đã có cơ hội bàn về tiềm năng thách thức.
Trong xu thế công nghệ mới.
Đặc biệt là yêu cầu cần chung tay.
Hình thành một hệ sinh thái công nghệ thông tin cho Việt Nam.
Các diễn giả cũng cho rằng.
Hầu hết các doanh nghiệp luôn có nhu cầu ứng dụng công nghệ thông tin.
Để hoạt động kinh doanh hiệu quả.
Mang lại lợi nhuận cao.
Song với tốc độ phát triển quá nhanh của công nghệ,
Hàng loạt khái niệm mới.
Giải pháp dịch vụ mới ra đời.
Đã khiến cho các doanh nghiệp trở nên phân dân e ngại.
Không biết bắt đầu chuyển đổi từ đâu.
Cần trang bị những hiểu biết gì để đầu tư?
Vừa tiết kiệm chi phí mà không bị lạc hậu công nghệ.
Đây là một cái cơ hội để những cái doanh nghiệp nhỏ.
Có thể ngang bằng với.
Ngang bằng về mặt cơ hội đối với những doanh nghiệp lớn.
Vì ở trên không gian số.
Thì nó là.
Nó là tương đương nhau.
Nếu mà chúng ta biết nắm bắt.
Thì chúng ta phát triển có thể là rất nhanh.
Có thể rất đột phá.
Nhưng mà chúng ta không nắm bắt.
Thì nguy cơ tụt hậu là khá lớn và có thể là bị loại khỏi cuộc chơi.
Theo tôi, cái chìa khóa quan trọng nhất.
Vẫn là doanh nghiệp phải hiểu rõ cái.
Cái thị trường của mình.
Khách hàng của mình.
Nhu cầu của khách hàng của mình là gì.
Từ đó mình sẽ chọn lựa ra được cái công nghệ.
Cách tiếp cận phù hợp.
Dù là tiếp cận theo cách là phát triển mọi thứ ngay từ đầu.
Hay là tận dụng.
Những cái nền tảng sẵn có, những công nghệ sẵn có.
Như kiểu đứng trên vai người khổng lồ.
Đó là một những cái mà chỉ có ở xã hội số.
Nền kinh tế số hoặc là gọi là trong cái kỷ nguyên số này chúng ta mới có được.
Thì nếu các cái công ty đó.
Biết tận dụng.
Cái việc này, xác định rõ cái mục tiêu.
Và cái hướng tiếp cận.
Thì sẽ có khả năng là thành công.
VNPT cũng sẵn sàng chia sẻ những cái cơ hội.
Đối với những cái doanh nghiệp.
Mà thật sự.
Có tiềm năng.
Có khả năng.
Có những cái lĩnh vực phát triển đặc biệt.
Mở ra cơ hội.
Để hợp tác cùng với các doanh nghiệp.
Phát triển ở những cái lĩnh vực.
Công nghệ mới.
Và những lĩnh vực về ví dụ như là thành phố thông minh.
Có thể nói, việc chuyển đổi số không chỉ đơn giản là thay đổi về công nghệ thông tin.
Đòi hỏi các nhà quản lý lãnh đạo.
Phải biết nhìn nhận lại mô hình kinh doanh hiện tại.
Và tìm ra một phương thức tổng thể chính xác.
Nhằm kết nối con người, dữ liệu.
Quy trình vận hành bộ máy kinh doanh để tạo ra giá trị khác biệt cho khách hàng.
Đồng thời nắm bắt cơ hội mới.
Tạo tiền đề phát triển lâu dài cho công ty.
Cái khó khăn nhất là cái phần.
Bảo mật và an toàn về thông tin.
Hiện nay đang là vấn đề quan tâm hàng đầu.
Khi mà chúng tôi làm với các khách hàng.
Ngoài ra về chất lượng sản phẩm và dự án.
Thì họ đòi hỏi một cái đội ngũ.
Quản trị dự án, một cái đội ngũ.
Chất lượng cao.
Năng lực học hỏi rất là tốt để có thể nhanh chóng.
Học hỏi được công nghệ.
Của khách hàng cũng như là.
Cái yêu cầu.
Của dự án.
Để có thể đạt được.
Cái chất lượng tốt nhất khi chúng tôi làm sản phẩm cho họ.
Công ty Sao Bắc Độ chúng tôi cũng đã.
Tiếp cận rất là nhiều khách hàng và nhận được sự quan tâm.
Rất là lớn.
Thì chúng tôi cũng đã.
Đến các doanh nghiệp cũng như là.
Cung cấp cho các doanh nghiệp hệ thống.
Quản trị doanh nghiệp toàn diện.
Gọi là Legal ERP.
Đây là một cái hệ thống mà nó.
Không giống các cái hệ thống.
Lớn trên thế giới.
Như SAP hay là Oracle.
Chúng tôi là.
Những doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nhưng mà chúng tôi sẽ ứng dụng các cái công nghệ mới như là IoT.
Hay là AI.
Vào các hệ thống quản trị.
Từng phần phần một trong hệ thống quản trị của khách hàng.
Thì cái việc này giúp cho các doanh nghiệp vừa nhỏ.
Có được một cái.
Tốt nhưng mà với cái chi phí vừa phải.
Kỷ nguyên số thì nó gồm nhiều thứ lắm, nhưng mà AI thì chắc là mọi người cũng hay nghe, tức là trí tuệ nhân tạo.
Hiện giờ thì KMS cũng đang có một cái nhóm để mà.
Nghiên cứu mà đưa AI vào.
Để mà đánh giá cái.
Atmosphere, tức là cái không khí của mọi người.
Nó đang vui vẻ hay là nó đang.
Buồn hay là cái gì đó, để dựa vào đó, dựa vào những cái thông tin đó, những cái.
Dữ liệu đó mình có thể mình đưa ra những cái quyết định là mình phải làm cái gì để mà mình.
Thay đổi cái mình.
Làm cho mọi người.
Cảm thấy vui vẻ hơn ở trong công ty.
Hoặc là trong một cái xã hội nào đó thì hiện giờ nó cũng đang có một cái nhánh để mà.
Đi theo cái ngành đó.
Bên cạnh đó.
Để tiếp cận với công nghệ số và chuyển đổi dữ liệu.
Doanh nghiệp cần thay đổi tư duy tiếp cận theo hướng hệ sinh thái.
Để cung cấp các sản phẩm và dịch vụ.
Tăng hiệu quả quản lý thông tin.
Tạo mô hình quản lý nhân lực linh hoạt, đáng tin cậy.
Và tối ưu hóa quy trình nghiệp vụ.
Mặt khác, muốn bắt tay vào quá trình chuyển
Doanh nghiệp nên bắt đầu chuyển đổi số từ những việc nhỏ.
Nhưng có tầm nhìn lớn.
Chẳng hạn, doanh nghiệp có thể bắt đầu từ việc số hóa tài liệu.
Để hạn chế in ấn giấy tờ.
Tiết kiệm thời gian cho khách hàng.
Hoặc bước đầu số hóa quy trình giao dịch.
Kiểm soát công việc trong doanh nghiệp với một giải pháp trên nền tảng đám mây.
Doanh nghiệp cứ nghĩ rằng là chuyển đổi số là một cái gì đấy nó rất to tát, nó rất là lớn.
Và dẫn đến họ bắt đầu họ ngại.
Nhưng mà nếu như họ hiểu rõ được thật sự.
Cái quá trình chuyển đổi số.
Đi từ những công việc số hóa.
Các cái tài liệu của mình để dễ tìm kiếm, tra cứu.
Phục vụ cho công việc của mình rất là đơn giản.
Cho đến đưa cái câu chuyện là.
Phân công công việc, theo dõi công việc ở trên hệ thống máy tính.
Có thể trên mobile hay là máy tính bảng.
Nó chỉ là những cái đấy, rồi nó to tát hơn, rồi mới đến hệ thống tự động hóa, mới đến điều hành sản xuất.
Cũng theo các chuyên gia,
Để chuẩn bị bước vào lộ trình chuyển đổi số.
Trước hết, các lãnh đạo doanh nghiệp nên đặt câu hỏi như:
Chúng ta có thể xây dựng lợi thế.
Cạnh tranh bằng việc áp dụng công nghệ mới không?
Nếu những đối thủ cùng ngành với chúng ta áp dụng công nghệ vào sản xuất kinh doanh.
Thì chúng ta phải làm gì để thu hẹp khoảng cách?
Từ tư duy đó.
Các doanh nghiệp sẽ đưa ra được định hướng thực hiện phù hợp với nguồn lực của mình.
Ý tưởng tích hợp quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức.
Thành khu đô thị sáng tạo thành phố Hồ Chí Minh.
Được Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân khởi xướng.
Phần thời lượng còn lại của chương trình.
Chúng tôi sẽ chuyển tải đến quý vị một số thông tin về khu đô thị sáng tạo phía Đông.
Sẽ hình thành trong tương lai không xa.
Nơi đây sẽ là hạt nhân của cuộc cách mạng 4.0.
Khu đô thị sáng tạo Đông có nhiều ưu thế để thực hiện các đổi mới sáng tạo.
Trong chiến lược phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Là địa điểm có nhiều cơ sở hạ tầng thuận lợi.
Hạ tầng dự kiến hình thành khu đô thị sáng tạo.
Khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Khu công nghệ cao.
Khu công nghiệp và khu chế xuất.
Quận Thủ Đức, khu Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Khu văn hóa dân tộc.
Hệ thống hạ tầng kỹ thuật quan trọng.
Đã và đang hình thành như tuyến xa lộ Hà Nội.
Quốc lộ 1A.
Cảng Cát Lái.
Cảng lớn nhất hiện nay.
Khu vực này đã và đang tạo ra các sản phẩm mang hàm lượng khoa học công nghệ cao.
Có thể liên kết với nhau.
Đồng thời là môi trường tốt cho làm việc, học tập, sinh sống của các chuyên gia.
Các nhà khoa học.
Và lực lượng lao động có trình độ và chất lượng cao.
Thì sau dự kiến là tháng 5.
Cuối tháng 5 sẽ tổ chức hội thảo quốc tế về cái này.
Để học tập kinh nghiệm.
Hôm qua chúng tôi có đi Mỹ, đi Nhật cũng chỉ xoay quanh cái vấn đề này thôi.
Khu đô thị sáng tạo.
Tương tác cao giữa công nghệ cao, giữa đào tạo, nghiên cứu và hệ thống dịch vụ tài chính hạ tầng hiện đại, vân vân.
Thì đây là một nội dung để chúng ta hiện thực hóa cái yêu cầu là.
Đổi mới mô hình tăng trưởng.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 2015-2020 xác định.
Nhiệm vụ giải pháp đột phá trong nâng cao chất lượng.
Và tăng trưởng cạnh tranh.
Đổi mới mô hình tăng trưởng theo hướng phát triển kinh tế tri thức.
Và tăng trưởng xanh.
Phát triển nhanh dịch vụ.
Nhất là các ngành có hàm lượng tri thức.
Giá trị gia tăng cao.
Phát triển các ngành công nghiệp công nghệ cao.
Công nghệ hỗ trợ.
Các ngành công nghiệp phục vụ nông nghiệp, nông thôn.
Phát triển nông nghiệp đô thị hiện đại, hiệu quả, bền vững.
Theo hướng nông nghiệp công nghệ cao, công nghệ sinh học.
Câu chuyện ra đời khu đô thị sáng tạo đông của thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ từng bước cụ thể hóa nhiệm vụ này.
Quý khán giả thân mến.
Nội dung chuyên mục Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này đến đây là kết thúc.
Quý vị có thể xem lại chương trình trên website.
Nhân dân tv.vn.
Mọi thông tin chia sẻ mong quý vị gửi về.
Địa chỉ tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này vào thứ Sáu tuần sau.